61 tỷ đồng. Sai phạm của ông Cao Minh Quang cùng thuộc cấp là đã không làm tròn vai trò chức trách được giao trong việc kiểm tra thanh tra việc giảm giá tiền mua nguyên liệu tại dược phẩm Cửu Long.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Cao Minh Quang mức án 30 tháng tù treo vì tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Hội đồng xét xử cũng tuyên phạt nhóm bị cáo nguyên là cán bộ lãnh đạo của Bộ Y tế mức án từ 15 tháng đến 5 năm 6 tháng tù.
Hội đồng xét xử tuyên phạt nhóm bị cáo phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Lương Văn Hóa, cựu tổng giám đốc Công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long, 9 năm tù.
Nguyễn Văn Thanh Hải, cựu kế toán trưởng Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long, 6 năm tù.
Ngô Hữu Hiếu Nghĩa, cựu giám đốc chi nhánh tp Hcm kiêm giám đốc điều hành phòng xuất nhập khẩu thuộc công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long 5 năm tù.
Bộ Y tế đề nghị hội đồng xét xử yêu cầu những bên có liên quan có trách nhiệm phải bồi thường.
Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp với Công an thành phố Đồng Hới và các đơn vị nghiệp vụ vừa đấu tranh thành công giai đoạn 2.
Chuyên án ma túy, bắt giữ hai đối tượng và thu giữ khoảng 9,5 kg ma túy tổng hợp.
Trước đó, Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ đấu tranh thành công giai đoạn 1.
Chuyên án 119A bắt ba đối tượng có hành vi mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ khoảng 13 kg ma túy tổng hợp dạng kentamin, hơn 182 triệu đồng.
3.750.000 kíp Lào.
Qua đấu tranh mở rộng, vào chiều ngày hôm qua tại số nhà 311 đường Trần Hưng Đạo, phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới.
Lực lượng chuyên án đã bắt quả tang Phạm Thị Quỳnh Trang đang tàng trữ ma túy.
Thu giữ 8 kg ma túy tổng hợp loại kentamin, 3.111 viên ma túy tổng hợp.
Mở rộng, ban chuyên án đã bắt giữ thêm đối tượng Phạm Văn Duẩn là bố ruột của đối tượng Trang.
Phát hiện một đường dây có dấu hiệu mua bán vận chuyển ma túy thẩm lậu từ nước ngoài vào tiêu thụ.
Tại một số địa bàn của tỉnh Lào Cai.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã chia thành nhiều mũi áp sát và vây bắt thành công đối tượng Lù Thị Mỉ.
Chú tại xã Xín Tráng, huyện Simacai về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khi Mỹ đang điều khiển xe mô tô.
Di chuyển trên địa bàn thôn Chu Liền Trải, xã Quan Hồ Thần, huyện Simacai.
Thì bị tổ công tác bắt giữ, thu 4 kg ma túy đá được hút chân không và ngụy trang trong túi trà có in chữ nước ngoài.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Lù Thị Mỹ khai nhận đã mua số ma túy đá trên của một người Lào qua mạng xã hội.
Với giá là 380 triệu đồng.
Sau khi nhận hàng, Mỉ cất giấu số ma túy trên và đi tìm khách mua, dự định là sẽ bán với giá 400 triệu để kiếm lời.
Trước đó trong vòng 3 ngày, từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 11.
Công an huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai cũng đã liên tiếp bắt giữ thành công hai vụ ma túy.
Bắt giữ hai đối tượng về hành vi vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy và thu giữ hai bánh heroin.
Hiện lực lượng công an tỉnh Lào Cai đang tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Theo lực lượng công an nhận định, tội phạm ma túy trên tuyến Việt Lào vẫn hoạt động với phương thức đa dạng và manh động.
Nhiều tổ chức tội phạm mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy lớn được thiết lập có sự kết cấu.
Của các nhóm tội phạm người nước ngoài.
Là một trong những địa phương có đường biên giới tiếp giáp với Lào, các lực lượng chức năng phòng chống ma túy tỉnh Sơn La.
Đã chặt đứt nhiều đường dây buôn bán cái chết trắng từ phía bên kia biên giới vào nội địa của nước ta.
Với quyết tâm là không để tội phạm vận chuyển ma túy từ biên giới Việt Lào vào nội địa.
Việc triệt xóa liên tiếp nhiều chuyên án ma túy tại khu vực này một lần nữa cho thấy.
Cuộc chiến với tội phạm ma túy ở địa bàn vùng biên ải vẫn còn nóng bỏng hơn bao giờ hết.
Ba cục nhựa thuốc phiện.
Có trọng lượng gần 2 kg, 12.000 viên ma túy tổng hợp là tang vật mà công an huyện Sông Mã phát hiện.
Khi bắt giữ đối tượng Thạo Văn vào hồi 2 giờ 30 phút ngày 18 tháng 11 năm 2022.
Trước đó, tại bản Triềng Khương, lực lượng chức năng cũng đã bắt giữ Thạo Bun Phúc, sinh năm 1990.
Tang vật thu giữ 4 bánh heroin, 180.000 viên ma túy tổng hợp, một con dao cùng một số vật chứng liên quan khác.